Tại Đắk Lắk, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh mới đây đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam một chủ doanh nghiệp kinh doanh nông sản lớn, điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng bị bắt giữ là Trương Thị Tính, trú tại phường An Bình, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, bà Tính với danh nghĩa là chủ doanh nghiệp mua bán cà phê có quy mô lớn trên địa bàn thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Nên đã làm hồ sơ đến Ngân hàng Phát triển Việt Nam chi nhánh Đắk Lắk, Đắk Nông vay với số tiền hơn 62 tỷ đồng để kinh doanh.
Nhưng trong quá trình vay vốn, bà Tính có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền trên, đồng thời không có khả năng chi trả theo đúng thời hạn quy định.
Qua nhiều năm điều tra, cơ quan chức năng xác định bà Tính chiếm đoạt số tiền trên là nguồn vốn sử dụng vào mục đích khác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành tạm giam Trương Thị Tính để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng này.